Bất ngờ bình khí phát nổ đã làm các nạn nhân bị văng ra xa khỏi hiện trường, nhiều vật dụng nhà cửa cũng bị hư hỏng nặng.
Theo xác định ban đầu, các nạn nhân chết là do bị sốc và đa chấn thương dẫn đến mất nhiều máu.
Theo Sở Y tế tỉnh Đồng Nai, từ đầu tháng 9 đến nay, tại Đồng Nai đã có thêm 2 ca tử vong vì sốt xuất huyết.
Trong đó có một trường hợp là người lớn tuổi, 57 tuổi, ở huyện Tân Phú, trường hợp còn lại là bé 8 tháng tuổi ở huyện Trảng Bom.

Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn Đồng Nai đã có 4 người bị tử vong vì sốt xuất huyết, trong đó có 2 trẻ em và 2 người lớn.
Năm 2015, bệnh diễn biến phức tạp, người lớn tuổi trên 16 tuổi mắc bệnh tăng cao.
Hiện có 55 bệnh nhân sốt xuất huyết đang điều trị nội trú tại bệnh viện, trong số này có 35 ca là người lớn tuổi.
Hiện vẫn có nhiều người nhận thức chưa đầy đủ về số xuất huyết, cho rằng lớn tuổi thì ít có khả năng mắc bệnh này.
Đã bị sốt xuất huyết rồi thì sẽ không bị lại nữa và đây là quan niệm sai lầm.
Bởi trường hợp mắc sốt xuất huyết rồi vẫn có thể bị sốt xuất huyết lại và có khả năng còn nặng hơn. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự 120 giây phát sóng lúc 14 giờ trên ANTV. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.